Việc xây dựng hệ sinh thái số với các sản phẩm dịch vụ nền tảng số do người Việt tự phát triển.
Làm chủ trên nền tảng internet được rất nhiều tổ chức quan tâm.
Vừa qua, Hiệp hội Internet Việt Nam đã tổ chức Ngày Internet 2018 với chủ đề.
Internet và hệ sinh thái số Việt Nam.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ 16 trên thế giới về số lượng người sử dụng Internet.
Do vậy, phát triển hệ sinh thái số phục vụ người dân Việt Nam là hướng đi lâu dài.
Cần thiết, tạo ra nhiều giá trị cho xã hội và người dân Việt Nam.
Trong suốt các phiên hội thảo của ngày Internet 2018, các chuyên gia đánh giá các doanh nghiệp Việt hiện nay.
Đã đủ năng lực và khát khao để làm chủ công nghệ, giải pháp cũng như làm chủ thị trường trong nước.
Thậm chí là mang sản phẩm tiến ra khu vực nếu nhận được sự hỗ trợ kịp thời từ chính sách.
Từ thị trường cũng như người dùng.
Vào cái hệ sinh thái số 4.0 thì cái phần quan trọng nhất của cái giải pháp này đấy chính là vấn đề hạ tầng.
Tại vì chúng ta sẽ có rất nhiều những hệ thống cảm biến kết nối những cái nhà máy thông minh.
Những cái khách sạn, những cái tòa nhà.
Thì trên đấy chúng ta phải đầu tư một cái hạ tầng xuyên suốt và sẵn sàng cho những công nghệ sắp tới.
Cho đến 10 đến 20 năm tới.
Thì cái giải pháp mà chúng ta có thể đưa ra đấy là triển khai một cái hạ tầng mà với công nghệ cáp quang.
Truyền dẫn với băng thông không giới hạn và có thời gian lên đến 2 đến 20 năm.
Khi chúng ta nói đến internet nghĩa là chúng ta nói đến về nội dung, về content.
Thì ngày hôm nay CMC Telecom chúng tôi mang đến ngoài những sản phẩm về truyền dẫn.
Chúng tôi cũng mang đến những cái.
Sản phẩm về hạ tầng giúp cho các doanh nghiệp nói chung hay là cho cộng đồng phát triển những cái ứng dụng.
Những content một cách nhanh nhất, một cách linh hoạt nhất.
Đồng thời chúng tôi cũng mang đến cho các doanh nghiệp những cái giải pháp mà phục vụ cho công việc.
Phục vụ cho các tương tác số một cách được hiệu quả.
Tuy nhiên, để có một hệ sinh thái số lành mạnh, bình đẳng, tránh việc tiêu tốn tài nguyên.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi và thúc đẩy các doanh nghiệp công nghệ tham gia vào hệ sinh thái đó.
Việt Nam cũng phải đối mặt với vô số thách thức.
Và một trong những cái thách thức mà chúng ta thấy lớn nhất đó là 90% tất cả những cái data đang được sản xuất ra hiện nay.
Là những loại data không có cấu trúc.
Và quan trọng hơn nữa, nguy hiểm hơn nữa, đó là 50% của 90% những data không có cấu trúc đó là những cái data không được bảo vệ.
Thì chúng ta thấy rõ ràng là nếu như chúng ta không có được một cái chiến lược.
Một cái chính sách rõ ràng thì hệ sinh thái rất là khó để mà phát triển được hệ sinh thái số.
Và nó sẽ rất hỗn loạn.
Việt Nam đang thúc đẩy chuyển dịch số với 5 trụ cột chính trong quá trình chuyển dịch là dữ liệu, kết nối, nguồn nhân lực, thanh toán điện tử và an toàn an ninh mạng.
Dù ở lĩnh vực nào, để xây dựng và phát triển một hệ sinh thái số thành công, các chuyên gia khẳng định doanh nghiệp trong nước vẫn cần đóng vai trò nòng cốt trong việc thực thi.
Các sản phẩm và dịch vụ, giải pháp do doanh nghiệp trong nước phát triển cần dẫn dắt thị trường, đáp ứng nhu cầu thực tiễn của Việt Nam.